Trưa ngày 26 tháng 10, tin từ Công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận cho biết tổng số người bị thương trong vụ lật xe khách xảy ra vào tối ngày 25 tháng 10 là 17 người.
Trong đó 11 người đã hồi phục sức khỏe, chuẩn bị xuất viện, 6 người còn lại đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa thuộc tỉnh Ninh Thuận.
Trước đó khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày 25 tháng 10, xe khách 72B 03074 do tài xế Lê Thanh Hiền, 43 tuổi, điều khiển theo hướng từ Phan Thiết đi Phan Rang.
Đã bất ngờ đâm vào giải phân cách rồi lao sang bên trái đường, đâm vào xe máy do bà Dương Thị Túy Phượng, ngụ huyện Ninh Phước, Ninh Thuận đang đi hướng ngược lại.
vụ tai nạn đã làm bà phượng và mười sáu người bị thương
Người trên xe khách bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận cấp cứu.
Khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 10 đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe container xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, khiến hai xe cháy rụi hoàn toàn.
Tại hiện trường, xe container biển kiểm soát 51B62630 do lái xe Bùi Lê Lộc sinh năm 1989 tại Hòa Tăng, Hòa Nhơn, Bình Định.
Điều khiển đối đầu với xe tải biển kiểm soát 49C 72212, rất may là không có thiệt hại về người.
Theo phụ xe container, vụ việc xảy ra khi xe đang lưu thông theo hướng Vinh Hà Nội đến đoạn xã Diễn Ngọc do có vụ tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã điều tiết các xe đi sang đường ngược lại và xe container đã va chạm với xe tải.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra và làm rõ.
Được ghi lại bởi camera hành trình của một chiếc xe cùng chiều cho thấy một chiếc xe khách do thiếu quan sát đã suýt gây tai nạn nghiêm trọng.
Theo tài xế điều khiển chiếc xe ô tô gắn camera, thời điểm đó đường khá thông thoáng.
Chiếc xe container do bị nổ lốp sau nên đỗ ở phía làn đường bên phải và bật đèn cảnh báo.
Thế nhưng chiếc xe khách do bất cẩn thiếu quan sát lại suýt đâm vào phía đằng sau xe container này.
Rất may lái xe đã kịp thời bẻ lái để tránh được vụ va chạm thảm khốc.
Dù không có tai nạn xảy ra, nhưng video là lời cảnh tỉnh đến các tài xế khi tham gia giao thông cần tập trung quan sát phía trước để tránh những tai nạn không đáng có.